Trên tuyến quốc lộ 5 thuộc địa bàn tỉnh Hải Dương đã xảy ra hai vụ tai nạn giao thông khiến cho hai người thiệt mạng và một người bị thương nặng, nhiều phương tiện hư hỏng.
Lúc 5 giờ sáng nay, tại quốc lộ 5 thuộc địa bàn xã Kim Xuyên, huyện Kim Thành, xe mô tô mang biển kiểm soát 27B2 05819 chạy theo hướng Hải Phòng, Hà Nội đã đâm vào một xe ô tô đầu kéo đang đỗ bên đường khiến cho tài xế xe mô tô tử vong tại chỗ.
Tiếp đó vào khoảng 8 giờ 40 phút cùng ngày, một vụ tai nạn giao thông khác đã xảy ra giữa xe ô tô với hai xe mô tô khiến cho một người điều khiển mô tô tử vong tại chỗ, một người bị thương nặng.